Đã có hiện tượng lây chéo ngoài cộng đồng và có những ổ dịch mới, do vậy nếu không kiên quyết thì tình trạng sẽ trở nên phức tạp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ như vậy để yêu cầu các thành viên chính phủ cũng như Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Đưa ra biện pháp mạnh mẽ hơn nhằm ngăn chặn hiệu quả việc lây lan dịch trong cộng đồng.
Tại cuộc họp, Thủ tướng đề nghị phải có biện pháp mạnh mẽ hơn, không chủ quan lơ là, không để bất ngờ trong mọi tình huống.
Tuyên truyền cho người dân về trách nhiệm với sức khỏe, tính mạng của bản thân và cộng đồng.
Hôm nay chúng ta sẽ thảo luận và sẽ quyết định những biện pháp gì khẩn cấp.